Ngày 2 tháng 10, Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết thời tiết bắt đầu chuyển mùa.
Cũng là lúc bệnh cúm mùa, đặc biệt là cúm Ah1N1 dễ tấn công và lây lan nhanh chóng trong cộng đồng.
Tại Việt Nam thì hiện có 3 chủng cúm mùa chủ yếu là cúm A H3N2, cúm B và cúm A H1N1.
Trong đó cúm Ah1N1 chiếm 12.
Cúm Ah1N1 là bệnh nhiễm trùng đường hô hấp cấp tính do virus cúm Ah1N1 gây nên.
Bệnh có khả năng lây nhiễm rất cao và lây lan nhanh chóng trong cộng đồng.
Bệnh thường dễ mắc và lây lan vào mùa đông xuân.
Tuy nhiên, khác với cúm mùa thông thường chỉ tấn công vào các tế bào thuộc phần trên của hệ hô hấp.
Cúm Ah1N1 có khả năng tấn công sâu vào tế bào phổi, gây viêm phổi và thậm chí tử vong nếu không được điều trị kịp thời.
Bộ Y tế khuyến cáo thời điểm mùa đông là thời tiết thuận lợi cho virus phát triển.
Dự kiến số người mắc bệnh sẽ tăng cao nên cần tăng cường các biện pháp phòng chống.
Để phòng chống cúm Ah1N1, người dân cần tăng cường vệ sinh cá nhân, nơi ở, phòng làm việc.
Nếu có biểu hiện cúm thì thông báo cho các đơn vị chức năng biết và cần được cách ly nếu xác định bệnh nhân cúm.
Đồng thời không tự ý sử dụng thuốc mà phải theo hướng dẫn của bác sĩ.